Bài viết của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chuẩn bị và tiến hành thật tốt Đại hội 13 của Đảng, đưa đất nước bước vào một giai đoạn phát triển mới với những nội dung chỉ đạo quan trọng vừa cụ thể vừa mang tầm chiến lược, đã có sức lan tỏa mạnh mẽ và gợi mở ra các vấn đề cho các địa phương nhìn thẳng vào thực tế, đề ra các giải pháp phát huy ưu điểm và khắc phục hạn chế yếu kém trong nhiệm kỳ tới.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thường trú truyền hình nhân dân tại tỉnh Tây Ninh.
Sau 5 năm thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 10 của Đảng bộ tỉnh, Tây Ninh đã đạt được những thành tựu quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội.
Đáng chú ý, có thêm 6 xã được công nhận là đạt chuẩn nông thôn mới, nâng tổng số xã đạt chuẩn nông thôn mới toàn tỉnh lên 34 trên tổng số 71 xã.
Tỷ lệ hộ nghèo và cận nghèo chỉ còn 2,54%. Tuy nhiên, bên cạnh đó vẫn còn có những hạn chế yếu kém cần được giải quyết.
Tiềm năng lợi thế đó.
Thì vẫn chưa được khai thác đúng mức. Cái cơ cấu kinh tế, quy mô của nền kinh tế, năng suất lao động vẫn còn thấp và cái tăng trưởng kinh tế thì cũng chưa thật sự là bền vững.
Một số lĩnh vực thì tái cơ cấu trong lĩnh vực về kinh tế nói chung, nhất là trong lĩnh vực nông nghiệp thì cũng chưa đạt như kỳ vọng.
Trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, phòng chống tham nhũng, tiêu cực tuy đã có những chuyển biến tích cực.
Nhưng vẫn còn những mặt hạn chế, bất cập cần sớm có giải pháp khắc phục.
Tổ chức bộ máy, đội ngũ cán bộ công chức thì một bộ phận vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu, nhiệm vụ và cái tính năng động sáng tạo cũng chưa được thể hiện rõ.
Và cái biểu hiện trì trệ, tiêu cực, nhũng nhiễu mặc dù là cũng được đẩy mạnh đấu tranh nhưng mà nó vẫn còn.
Trên cơ sở chỉ đạo trong bài viết của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Là phải tiếp tục đổi mới mạnh mẽ tư duy, xây dựng hoàn thiện đồng bộ thể chế phát triển bền vững về kinh tế, chính trị, văn hóa, xã hội, bảo vệ môi trường.
Khơi dậy mọi tiềm năng và nguồn lực, tạo động lực mới cho sự phát triển nhanh và bền vững.
Tây Ninh đã xây dựng và xác định bốn đột phá chiến lược trong thời gian tới.
Một là đẩy mạnh cái đột phá về hạ tầng, nhất là hạ tầng giao thông.
Hai nữa là thực hiện cái đột phá về nông nghiệp công nghệ cao.
Theo cái hướng là nâng cao cái chuỗi giá trị trong sản xuất nông nghiệp.
Thứ ba nữa là thực hiện cái đột phá chiến lược về phát triển du lịch.
Rồi cái thứ tư thì chúng tôi cũng tiếp tục đẩy mạnh cái đột phá về cải cách hành chính.
Về phát triển nguồn nhân lực gắn với đẩy mạnh cái ứng dụng cái công nghệ thông tin.
Với nhóm 4 đột phá chiến lược sẽ được triển khai trong nhiệm kỳ tới.
Cùng với việc đẩy mạnh công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Tỉnh Tây Ninh sẽ phấn đấu đẩy nhanh tốc độ phát triển kinh tế.
Để trở thành một cực tăng trưởng mới, năng động của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.